Hội đồng Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã biểu quyết thông qua đề án thành lập đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Phú Quốc và thành lập thành phố Hà Tiên.
Đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Phú Quốc, gọi tắt là đặc khu Phú Quốc, sau khi thành lập có diện tích trên 57.532 ha, dân số 117.460 người, không bao gồm xã đảo Thổ Châu.
Đặc khu Phú Quốc có 9 khu hành chính được chuyển đổi từ hai thị trấn và 7 xã.
Việc thành lập đặc khu kinh tế Phú Quốc sẽ khai thác tốt nhất các tiềm năng có lợi thế vượt trội, thu hút mạnh nguồn vốn đầu tư, công nghệ cao, phương thức quản lý tiên tiến, phát triển các trụ cột chính là du lịch giải trí, nghỉ dưỡng, trung tâm thương mại triển lãm, nghiên cứu phát triển dịch vụ tài chính ngân hàng, kinh tế biển, hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn.
Thành lập thành phố Hà Tiên trên cơ sở thị xã Hà Tiên có diện tích trên 10.048 ha, dân số 81.576 người.
Bảy đơn vị hành chính cấp xã gồm 5 phường, 2 xã.